Tại tỉnh Phú Yên, ngay sau khi Thủ tướng Chính phủ ký quyết định hỗ trợ người bị ảnh hưởng.
Bởi dịch bệnh COVID-19, nhóm người có công với cách mạng, bảo trợ xã hội, hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Đã trở thành những người đầu tiên được thụ hưởng chính sách này.
Đến thời điểm này, tỉnh Phú Yên có 8 trên 9 huyện thị xã thành phố hoàn thành việc rà soát.
Và được Ủy ban Nhân dân tỉnh phê duyệt danh sách hỗ trợ 144.000 đối tượng là người có công với cách mạng.
Bảo trợ xã hội, hộ nghèo và cận nghèo bị ảnh hưởng dịch COVID-19 với tổng số tiền đã chi trả khoảng 146 tỷ đồng.
Giúp người dân sớm ổn định cuộc sống.
Trong đó, thị xã Sông Cầu và huyện Đông Hòa là những địa phương thực hiện công tác chi trả sớm nhất.
Để sớm trao tiền tới tận tay người dân, các cán bộ ở cơ sở làm việc không hề có ngày nghỉ trên tinh thần công khai.
Minh bạch, bảo đảm đúng quy định, đúng đối tượng.
Tỉnh Phú Yên đã có 8 trên 9 huyện thị xã thành phố đã hoàn thành cái việc là lập danh sách và đã được Ủy ban tỉnh phê duyệt.
Để mà chi trả trợ cấp cho 4 nhóm đối tượng, đó là người có công, đối tượng bảo trợ xã hội và cái người nghèo và thuộc diện cận nghèo.
Hiện Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Phú Yên đang đẩy mạnh rà soát.
Kịp thời hỗ trợ cho những người lao động bị ảnh hưởng.
Đây là nhóm đối tượng cần có nhiều thông tin để xác định nên sẽ được giám sát chặt chẽ.
Và không để xảy ra trục lợi trong thực hiện chính sách theo quy định.